Trên địa bàn tỉnh Tây Ninh hiện nay, vấn đề thiếu hụt nguồn cung lao động do nhu cầu tuyển dụng.
Mở rộng sản xuất của các doanh nghiệp ngày một tăng, đặc biệt là các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài.
Đây là vấn đề được các doanh nghiệp hết sức quan tâm và đặt ra trong buổi tiếp xúc doanh nghiệp.
Do Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tây Ninh tổ chức.
Các doanh nghiệp kiến nghị tỉnh Tây Ninh mở những lớp tập huấn ngắn hạn để nâng cao tay nghề.
Đồng thời hỗ trợ về dịch vụ tuyển dụng và giới thiệu việc làm để thu hút nguồn lao động từ các vùng sâu, vùng xa trên địa bàn.
Để giải quyết vấn đề này, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Tây Ninh sẽ thực hiện rà soát cung cầu lao động.
Cung cấp địa chỉ nguồn cung lao động cụ thể tại các vùng nông thôn, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp tuyển lao động theo nhu cầu.
Đồng thời, tỉnh sẽ triển khai nhiều mô hình liên kết đào tạo giữa doanh nghiệp sản xuất với các cơ sở giáo dục nghề nghiệp để đạt hiệu quả cao hơn.